Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngày hội lớn của đoàn viên thanh niên Việt Nam.
cũng chính là ngày kỷ niệm sáu mươi bảy năm truyền thống đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh bộ công an một nghìn chín trăm năm mươi sáu hai nghìn hai mươi ba
Trong những năm qua, cùng với thanh niên cả nước.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân đã không ngừng nỗ lực phấn đấu trong học tập và rèn luyện.
Tình nguyện vì cộng đồng, đến nơi gian khổ, đảm nhận những lĩnh vực mới, việc khó.
Đi đầu trong ứng dụng khoa học công nghệ và có những đóng góp tích cực đối với sự phát triển của đất nước.
Trên cơ sở định hướng của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Ban Bí thư Trung ương Đoàn, các bộ đoàn trong Đoàn Công an Nhân dân.
Đã tập trung quán triệt các nghị quyết của Đảng, của đoàn về mục tiêu nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Đặc biệt là mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Xây dựng chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc, đoàn toàn quốc lần thứ 12.
và nghị quyết đại hội đoàn các cấp trong Công an Nhân dân.
Nhanh chóng đưa nghị quyết vào thực tiễn công tác, chiến đấu, học tập, rèn luyện của thanh niên.
Các phong trào hành động cách mạng mà xuyên suốt là phong trào thanh niên công an nhân dân.
Học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy đã phát huy cao độ tinh thần xung kích.
Sáng tạo, tình nguyện của tuổi trẻ trong triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cấp quản lý căn cước công dân, định danh điện tử, xây dựng các ứng dụng phục vụ triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Nhiều công trình phần việc sáng tạo của thanh niên đã phát huy hiệu quả trên thực tế.
Góp phần chuyển đổi số, phục vụ công tác công an, xây dựng chính phủ số, xã hội số, công dân số.